Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, chiều nay tại thành phố Cần Thơ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Cờ Đỏ.
Tại buổi tiếp xúc ghi nhận và giải đáp các ý kiến của cử tri huyện Cờ Đỏ về vấn đề ô nhiễm môi trường tại xã Đông Thắng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn chia sẻ tình trạng ô nhiễm sẽ sớm được giảm tải khi nhà máy xử lý rác ở huyện Thới Lai đi vào vận hành.
Đề nghị đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ có văn bản gửi cho Thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố xem xét lại quy hoạch của trường bắn đồng bằng sông Cửu Long tại xã Đông Thắng.
Nếu không có nguồn lực triển khai thì phải giải tỏa để người dân yên tâm canh tác sản xuất.
Đồng thời đề nghị lãnh đạo xã Đông Thắng tích cực giúp đỡ người dân làm ăn, phát triển kinh tế.
Tránh tình trạng đạt xã nông thôn mới nhưng đời sống của người dân vẫn còn khó khăn.